Trong thời đại công nghệ số, tình trạng đau nhức xương khớp do sử dụng máy tính, điện thoại quá nhiều ngày càng trở nên phổ biến.
Một khảo sát thực hiện trên 150 người, bao gồm cả sinh viên và nhân viên văn phòng, độ tuổi từ 17 đến 60 tuổi.
Đăng trên tạp chí Y khoa Quốc gia Mỹ NCBI cho thấy 44,7% số người tham gia khảo sát gặp các vấn đề về xương khớp.
Chủ yếu ở bốn vị trí là lưng, cổ, vai, cổ tay.
Trong đó, tỷ lệ sử dụng máy tính bàn, máy tính xách tay và thiết bị di động hơn 6 giờ một ngày là.
58,7%. Một nghiên cứu đã tiến hành điều tra gần 7.000 trường hợp trên khắp đất nước Đan Mạch đã rút ra kết luận rằng.
Những người dùng máy tính liên tục, cụ thể là sử dụng chuột máy tính trên 30 giờ một tuần.
Sẽ có nguy cơ tổn thương cẳng tay cao gấp 8 lần người bình thường.
Chính thao tác đánh chữ trên bàn phím và điều khiển chuột liên tục nhiều giờ.
Khiến khớp cổ tay phải hoạt động quá mức, dẫn đến cổ tay bị tê, sưng, đau nhức.
Ngoài ra, dùng máy tính liên tục mà ngồi trước máy tính không đúng tư thế, vị trí cầm chuột.
hay tư thế gõ bàn phím không hợp lý sẽ tạo thêm áp lực lên cổ tay nên khả năng gây bệnh sẽ cao hơn.
Nếu bạn sử dụng chuột máy tính trong không gian hẹp, cánh tay không được duỗi thoải mái trong thời gian dài.
Cùng với đó là cầm chuột sai cách sẽ làm cho bàn tay của bạn xuất hiện tình trạng mỏi cổ tay, ngón tay.
Đa số những người thường xuyên phải dùng chuột máy tính nghĩ rằng đau mỏi cổ tay là điều bình thường.
Tuy nhiên, trong lúc đó dây chằng thực hiện chức năng hỗ trợ sự vững chắc cho hoạt động của xương khớp.
Và cổ tay đã bị tổn thương nghiêm trọng, dẫn đến những thao tác khác như kéo thả chuột, điều khiển cũng bị trì trệ.
Người làm việc văn phòng, chơi game thường xuyên gõ máy tính, di chuyển chuột.
Về lâu dài, những hành động lặp đi lặp lại này gây áp lực lên ống cổ tay.
Khiến dây thần kinh bị chèn ép và dẫn đến tê, đau nhức ở bàn tay.
Dưới đây là những nguy cơ có thể xảy ra do gõ máy tính quá nhiều và cách khắc phục.
Vết chai ở gần cổ tay.
Tác hại khi sử dụng chuột máy tính liên tục liên quan trực tiếp đến ngoại hình.
Là hầu hết mọi người đều có một vết chai hoặc thâm đen nhỏ ở vùng gần cổ tay.
Do đó, dù bạn thuận tay phải, cố gắng thi thoảng sử dụng chuột với tay trái.
Để giảm áp lực lên tay phải, ngăn ngừa chai cổ tay.
Ngoài ra, nên sử dụng loại chuột có thiết kế công thái học.
Mang đến sự thoải mái cho tay và có tấm đệm ở cổ tay.
Đau khuỷu tay.
Khớp cơ xương ở tay bị ảnh hưởng khi bạn gõ bàn phím liên tục.
Hoặc dùng chuột quá nhiều trong thời gian dài, tăng nguy cơ chấn thương khuỷu tay.
Nó còn ảnh hưởng đến các cơ bắp gần khuỷu tay, dẫn đến đau khuỷu tay.
Một trong những cách hiệu quả để ngăn ngừa cơn đau khuỷu tay.
là để bàn phím ở cùng độ cao với khuỷu tay hoặc hơi thấp hơn ở một góc 30 độ.
Đau cánh tay.
Ngồi lâu cùng một tư thế trong thời gian dài.
Gõ bàn phím hoặc sử dụng chuột nhiều cũng tăng nguy cơ đau cánh tay.
Do các cơ ở tay hoạt động sai khi sử dụng chuột.
Để ngăn ngừa tác hại khi sử dụng chuột máy tính.
Bạn hãy chắc chắn đặt khuỷu tay ở vị trí hơi thấp hơn so với bàn tay.
Ngoài ra, không nên cong tay và cánh tay mà nên để thẳng.
Giúp giảm áp lực lên cổ tay và bàn tay, ngăn ngừa đau cánh tay. Viêm gân, triệu chứng này không xảy.
Nguyên nhân là do việc sử dụng chuột nhiều.
Gõ bàn phím liên tục có thể gây áp lực lên các ngón tay.
dẫn đến viêm gân.
Để giảm đau và giảm căng cơ vùng này.
Bạn nên tập động tác duỗi bàn tay, ngón tay thường xuyên để tránh viêm gân.
Thao tác đánh chữ trên bàn phím và điều khiển chuột liên tục nhiều giờ.
Khiến khớp cổ tay phải hoạt động quá mức.
Dẫn đến cổ tay bị tê, sưng, đau nhức.
Ngoài ra, dùng máy tính liên tục mà ngồi trước máy tính không đúng tư thế.
Vị trí cầm chuột hay tư thế gõ bàn phím không hợp lý sẽ tạo thêm áp lực lên cổ tay.
Nên khả năng gây bệnh sẽ cao hơn.
Nếu bạn sử dụng chuột máy tính trong không gian hẹp.
Cánh tay không được duỗi thoải mái trong thời gian dài.
Cùng với đó là cầm chuột sai cách.
Sẽ làm cho bàn tay của bạn xuất hiện tình trạng mỏi cổ tay, ngón tay.
Đa số những người thường xuyên phải dùng chuột máy tính nghĩ rằng.
Đau mỏi cổ tay là điều bình thường.
Tuy nhiên, trong lúc đó dây chằng thực hiện chức năng hỗ trợ sự vững chắc.
Cho hoạt động của xương khớp ở cổ tay đã bị tổn thương nghiêm trọng.
Đề phòng chấn thương.
Nên ngồi thẳng khi học tập và làm việc.
Nghỉ ngơi khoảng 30 giây sau mỗi tiếng.
Tránh cúi người xuống bàn phím để có thể gây căng thẳng quá mức lên cổ.
Lưng hoặc cột sống.
Cách tốt nhất là duy trì một góc 90 độ giữa cổ tay.
Khuỷu tay và phần trên của cánh tay.
Ngón tay và cổ tay phải giữ thăng bằng trong khi gõ.
Ngoài những nguy cơ trên.
Gõ máy tính quá nhiều cũng làm cho các bệnh như viêm gân.
Viêm bao hoạt dịch, bong gân ở vùng cổ tay trầm trọng hơn.
Dưới đây là một số quy tắc cầm chuột máy tính đúng tư thế, đúng cách.
Vị trí cầm chuột phù hợp.
Khi cầm chuột máy tính, bạn không nên để nó ở gần hoặc quá xa bàn phím máy tính.
Nếu bạn để chuột quá gần.
Thì thao tác hoạt động không được tự do.
Nếu để sai thì làm cho cổ tay bị mỏi.
Vì thế, bạn nên để chuột ngay cạnh bên song song với bàn phím máy tính.
Chọn tốc độ con trỏ phù hợp, bạn nên điều chỉnh độ nhạy.
Cũng như tốc độ con trỏ chuột phù hợp với khả năng sử dụng của mình.
Nếu quá chậm, bạn phải di chuyển chuột nhiều lần để tới vị trí mong muốn.
Nếu quá nhanh thì thao tác chuột không được chính xác.
Vị trí đặt bàn tay và ngón tay.
Đặt bàn tay và cổ tay thẳng hàng khi cầm chuột.
Bàn tay và ngón tay nên đặt nhẹ nhàng lên chuột.
Sao cho bạn cảm thấy thoải mái nhất.
Phía cổ tay không nên cong lên hoặc võng xuống khi thao tác.
Hướng cổ tay thẳng hàng.
Không nên xoay cổ tay quá nhiều trong khi di chuyển chuột.
Bởi vì cổ tay là nơi dễ bị tổn thương nhất.
Khi thao tác chuột, bạn nên kết hợp với găng tay để di chuyển chuột tự nhiên hơn.
Đồng thời giúp bạn hạn chế cổ tay làm việc quá nhiều.
Dưới đây là một cách cầm chuột máy tính phổ biến cùng những ưu điểm và nhược điểm của chúng.
Đặt cả bàn tay lên chuột.
Đây là cách cầm chuột phổ biến được nhiều người sử dụng nhất.
Người dùng sẽ đặt cả bàn tay lên chuột.
Lòng bàn tay sẽ đặt nằm lên phần lưng và bao quát xung quanh bề mặt chuột.
Phần phía gần cổ tay trở về sau sẽ áp sát vào phía sau của chuột.
Từ đó, khi bạn di chuyển và giữ chuột chủ yếu bằng ngón tay.
Ngón tay cái, ngón áp út hoặc ngón út.
Còn hai nút trái và phải chuột lần lượt sẽ được điều khiển bằng ngón trỏ và ngón giữa.
Trường hợp chuột máy tính có thêm các nút bên hông.
Thì ngón cái hoặc ngón út sẽ đảm nhiệm nút này.
Cách dùng chuột này khá phổ biến và thoải mái.
Bạn có thể dùng cổ tay để điều khiển chuột máy tính và thao tác khá chính xác.
Nếu biết cách thao tác kết hợp cổ tay và cẳng tay.
Bạn sẽ giảm được tình trạng đau, mỏi khi sử dụng chuột.
Khi bạn thực hiện các thao tác bấm chuột bằng ngón tay hơi khó.
Tốc độ chuyển chuột con trỏ hơi chậm và hạn chế.
Nếu bạn dùng tư thế này thao tác chỉ bằng cổ tay trong thời gian dài.
Sẽ ảnh hưởng đến xương khớp.
Đặt các ngón tay lên chuột.
Đối với cách này, người dùng sẽ cong các ngón tay lên.
Cùng với đó, họ chỉ tiếp xúc với vị trí phím bấm bằng các đầu ngón tay.
Phần lòng bàn tay chỉ tiếp xúc với chuột một ít.
Cách dùng này cho phép người dùng có thể dễ dàng điều khiển chuột bằng cổ tay.
Thêm vào đó, nó còn cho phép người sử dụng click chuột với tốc độ cao dễ dàng hơn.
Tuy nhiên, cách cầm chuột này sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến các khớp của ngón tay.
Bạn có thể thoải mái điều khiển chúng một cách dễ dàng.
Bạn có thể điều khiển chuột bằng cổ tay với tốc độ nhanh.
Khi click chuột sẽ được nhanh hơn, tốc độ cao hơn.
Cách dùng chuột này khá mất tự nhiên.
Khi thực hiện, độ chính xác trong các thao tác yêu cầu sự tỉ mỉ.
Nếu bạn dùng cách này thường xuyên.
Thao tác bằng cổ tay và ngón tay sẽ bị mỏi.
Khi sử dụng trong thời gian lâu dài.
Có thể gây tác động tới các khớp cổ tay và ngón tay.
Không đặt bàn tay lên chuột.
Đây là một trong những phương pháp cầm chuột khó nhất trong ba cách cầm chuột ở bài viết này.
Lý do là khi đó diện tích tiếp xúc giữa các đầu ngón tay và bàn tay với chuột khá ít.
Khi bạn thao tác chuột dạng này.
Các ngón tay chỉ được chạm vào nút bấm trên chuột.
Trong khi đó, lòng bàn tay đều bị nhấc lên.
Tạo áp lực nặng và gây ảnh hưởng đến xương khớp.
Ưu điểm, bạn sẽ được di chuyển và thao tác chuột ở tốc độ cao.
Bạn có thể sử dụng các ngón tay để điều khiển các chuyển động của chuột.
Click chuột sẽ được nhanh hơn, tốc độ cao hơn.
Nhược điểm, các cơ của xương khớp sẽ chịu áp lực khá nhiều và nhanh mỏi tay.
Khi sử dụng cách này lâu sẽ rất khó chịu.
Dùng trong thời gian dài, dễ mắc các bệnh xương khớp cổ tay, bàn tay.
Nếu là người thường xuyên phải làm việc với máy tính.
Bạn hãy lưu ý loại bỏ những thói quen không tốt sau đây để bảo vệ cơ thể tốt hơn.
Sờ tay lên mặt.
Bàn phím hay chuột máy tính là nơi chứa nhiều bụi bẩn và vi khuẩn.
Nếu sờ tay lên mặt khi đang dùng chúng.
Bạn sẽ vô tình tạo điều kiện cho vi khuẩn xâm nhập vào da.
Đây cũng chính là nguyên nhân khiến mụn trứng cá xuất hiện tràn lan.
Ăn uống trong lúc gõ phím.
Việc vừa gõ bàn phím vừa tiện tay nhóm đồ ăn là một thói quen không tốt cho sức khỏe chút nào.
Lúc này, những vi khuẩn và bụi bẩn sẽ vô tình xâm nhập vào cơ thể, gây ra các vấn đề về tiêu hóa.
Ngoài ra, ăn uống khi đang dùng máy tính cũng làm cản trở quá trình tiêu hóa thức ăn của dạ dày.
Do vậy, bạn hãy loại bỏ thói quen vừa ăn vừa làm việc và đừng quên rửa sạch tay sau khi dùng máy tính.
Nhìn gần màn hình.
Nhìn máy tính với khoảng cách gần trong thời gian dài sẽ khiến thị lực suy giảm.
Chúng còn có thể khiến bạn gặp phải tình trạng đau lưng, cổ do phải dướn người về phía trước quá lâu.
Để tránh gặp phải những vấn đề trên, bạn hãy lưu ý nhìn máy tính với khoảng cách vừa đủ từ 30 đến 35 cm.